Đường xuất hiện trong tất cả các loại thực phẩm có chứa carbon hydrate như trái cây, rau quả, ngũ cốc và sữa.
Vì cơ thể chúng ta tiêu hóa những thực phẩm này một cách từ từ.
Nên lượng đường trong đó có thể cung cấp nguồn năng lượng ổn định cho các tế bào của cơ thể.
Ăn nhiều trái cây, rau và ngũ cốc nguyên hạt cũng đã được chứng minh là giảm nguy cơ mắc bệnh mãn tính.
Như đái tháo đường, bệnh tim và một số bệnh ung thư.
Khi bạn tiêu thụ quá nhiều đường bổ sung.
Tức là đường mà các nhà sản xuất thực phẩm thêm vào sản phẩm để tăng hương vị hoặc kéo dài thời hạn sử dụng.
Không giống với đường tự nhiên, các loại đường bổ sung được hấp thu nhanh, do đó làm tăng lượng đường trong máu.
Những thực phẩm chứa đường bổ sung phổ biến là nước ngọt, nước trái cây đóng hộp.
Sữa chua có hương vị, ngũ cốc ăn liền, bánh quy, bánh ngọt, kẹo hay hầu hết các thực phẩm chế biến sẵn.
Dấu hiệu bạn đang ăn quá nhiều đường, cảm giác đói tăng lên.
Nghiên cứu cho thấy nếu bạn đang tiêu thụ nhiều calo hơn thông thường qua đường bổ sung.
Dấu hiệu đầu tiên là cảm giác đói ngày càng tăng.
Nếu không có protein, chất xơ và chất béo lành mạnh, cơ thể sẽ đốt cháy đường nhanh chóng và làm tăng cảm giác đói.
Điều này có thể dẫn đến việc ăn vặt nhiều hơn.
Hơn nữa, lượng đường cao làm gián đoạn quá trình trao đổi chất bằng cách can thiệp vào leptin.
Chất ức chế cơn đói khiến bạn muốn ăn nhiều đường hơn và đói hơn.
Nếu bạn cảm thấy ủ rũ, cáu kỉnh hoặc khó chịu thì căng thẳng có thể không phải là lý do duy nhất.
Mà đó có thể là dấu hiệu cho thấy bạn đang ăn quá nhiều đường.
Ăn nhiều đường có thể thúc đẩy tình trạng viêm nhiễm, khiến tâm trạng trở nên tồi tệ hơn và dẫn đến các triệu chứng trầm cảm.
Nguyên nhân do khi chúng ta ăn một bữa ăn nhiều đường sẽ nhanh chóng làm tăng lượng đường trong máu.
Nhưng khi cơ thể bạn gấp rút xử lý tất cả lượng đường đó.
Mức năng lượng của bạn sẽ giảm xuống, khiến bạn cảm thấy uể oải và cáu kỉnh.
Việc ăn quá nhiều đường không chỉ gây thừa cân béo phì mà còn đẩy nhanh quá trình lão hóa.
Ăn nhiều đường sẽ khiến cho các tế bào hoạt động quá tải.
Các phân tử đường sẽ kết hợp với protein tạo ra glycation.
Đây chính là nguyên nhân làm hỏng collagen khiến da chảy xệ và hình thành nếp nhăn.
Sương mù não.
Các vấn đề về tinh thần, khả năng tập trung và trí nhớ có thể là kết quả của việc tiêu thụ quá nhiều đường bổ sung.
Nghiên cứu cho thấy mặc dù gluco là nguồn nguyên liệu chính của não.
Nhưng lượng dư thừa có thể gây tăng đường huyết.
Đồng thời có thể gây viêm trong não và tác động tiêu cực đến chức năng nhận thức và tâm trạng.
Làm thế nào để giảm lượng đường ăn vào?
Tăng thực phẩm giàu chất xơ.
Ăn chất sơ giúp bạn cảm thấy no lâu và hạn chế cơn thèm đường.
Không chỉ vậy, chất xơ còn giúp lượng đường trong máu ổn định.
Ngăn ngừa tình trạng giảm lượng đường và tránh một số tác động tiêu cực tiềm ẩn của việc cai đường.
Một số loại thực phẩm giàu chất xơ lành mạnh bao gồm rau, các loại hạt và các loại đậu.
Ăn nhiều chất đạm hơn.
Protein rất tốt cho việc giảm cảm giác đói và thèm đường.
Chế độ ăn giàu protein không chỉ làm giảm lượng ghrelin.
Hormone gây đói mà còn giúp duy trì lượng đường trong máu bình thường để ngăn ngừa một số triệu chứng cai đường.
Các nguồn protein tốt bao gồm thịt bò, thịt gà, cá, trứng, đậu lăng và đậu đen.
Uống đủ nước.
Nếu cảm thấy bụng mình cồn cào, bạn hãy thử uống một cốc nước.
Vì đôi khi khát nước bị nhầm lẫn với cơn đói.
Đối với những người có thói quen uống soda hoặc tiêu thụ các loại đồ uống khác chứa nhiều đường bổ sung.
Việc uống nước thay vì đồ uống có đường có thể giúp giảm lượng calo và đường rất hiệu quả.
Bổ sung thực phẩm chứa men vi sinh.
Ăn thực phẩm giàu men vi sinh như kombucha, kefir, tempeh, miso hay kimchi giúp tăng vi khuẩn có lợi trong ruột.
Ngoài công dụng tốt cho sức khỏe tiêu hóa, khả năng miễn dịch.
Một số nghiên cứu còn phát hiện rằng nó có thể hỗ trợ duy trì ổn định lượng đường trong máu và giảm cảm giác thèm ăn đường.
Ăn chất béo lành mạnh.
Chất béo giống như protein và chất xơ có thể ngăn chặn cảm giác thèm đường.
Điều này là do chất béo được tiêu hóa rất chậm nên giúp bạn cảm thấy no lâu hơn.
Thế nhưng loại chất béo mà bạn cần là chất béo lành mạnh từ các loại thực phẩm như cá béo, quả bơ và các loại hạt.